Tại tỉnh Đắk Lắk, nông dân cũng đang phải loay hoay đối phó chống hạn khi thời tiết đang bước vào thời kỳ cao điểm của mùa khô Tây Nguyên.
Nhiều ao, hồ, sông suối bị khô cạn, gây thiệt hại lớn cho sản xuất và làm đảo lộn cuộc sống của người dân, khiến cuộc sống của người nông dân vốn đã khó khăn, nay càng khó khăn hơn.
Dưới cái nắng tháng 4 như đổ lửa, thế nhưng gần một tháng nay, ngày nào ông Nguyễn Minh Châu ở thôn 2A, xã Ea H'leo, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk cũng phải nai lưng tìm kiếm nguồn nước ngầm từ trong lòng đất để cứu vườn cây.
Gia đình ông Châu trồng được 1.200 trụ hồ tiêu. Mọi năm nguồn nước tưới cho vườn tiêu của gia đình từ hồ nhân tạo do gia đình đào vẫn bảo đảm.
Nhưng năm nay do nắng nóng kéo dài, nguồn nước ngầm không đủ nước tưới nên phần lớn diện tích vườn tiêu đã héo rũ.
Rụng lá, có nguy cơ mất trắng vụ tiêu năm nay.
Cả tháng nay, ông Nguyễn Hồng Sơn cũng đang oằn lưng chống hạn để cứu hơn 2.000 trụ tiêu đang héo vì nắng nóng.
Ông Sơn cho biết, để chống hạn cho cây trồng, gia đình đã đem hết số tiền bán tiêu vụ vừa rồi.
gần 140 triệu đồng để thuê đào hồ rộng một sào và sâu hơn 12 mét để cứu vườn cây.
Năm nay đúng là thời tiết quá khắc nghiệt.
Nó không biết sao nó có vùng đất hay là do cái độ nước ngầm dưới này nó không có hay sao là chú cũng không hiểu được.
Trong quá trình nó hạn quá là chú phải dùng mua rơm này về tủ thêm gốc để chống cho nó giữ bất độ ẩm.
Còn bây giờ là không biết cách nào khác.
Chắc là cứu được chừng nào hay chừng đó thôi.
Bây giờ cũng hết sức rồi, hết khả năng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, vụ đông xuân năm 2018-2019.
Toàn tỉnh có khoảng 1.200 hectare cây trồng bị hạn, trong đó có hơn 1.000 hectare cà phê.
Còn lại là các loại cây ngắn ngày sản xuất ngoài kế hoạch ở huyện Krông Bông, Ea Kar, Krông Pắc.